Cá mú nuôi của ngư dân ở cửa biển Lễ Thịnh, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Vẫn tiếp tục chết do nguồn nước bị ô nhiễm và phát sinh vi khuẩn hại cá.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên đã đưa ra phác đồ điều trị.
Nhưng do cá nhiễm bệnh nặng trong thời gian dài nên tỷ lệ chết quá cao.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, từ cuối tháng 8 đến nay.
Cá mú nuôi ở cửa biển Lễ Thịnh, huyện Tuy An vẫn tiếp tục chết.
Hiện cá chết tuy có giảm nhưng tỷ lệ đã lên tới khoảng 90% loại từ 10 tháng đến hơn một năm tuổi.
Trọng lượng trung bình mỗi con từ 0,4 đến 0,6 kg trên tổng số khoảng 32 con trong 360 lồng nuôi của ngư dân.
Trước khi cá chết hàng loạt, ngư dân lo lắng phải xuất bán cá sớm với giá chỉ từ 30.000 đồng đến 40.000 đồng một kg.
Trong khi cá giống đã phải mua với giá từ 25 đến 50 nghìn đồng một con tùy theo kích cỡ.
Nên nhiều hộ nuôi từ 2.000 đến 3.000 con thua lỗ từ 100 triệu đến hơn 200 triệu đồng.
Theo Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên, nguyên nhân cá mú chết hàng loạt là do ngư dân nuôi với mật độ quá dày.
Con giống không rõ nguồn gốc, xuất xứ, nuôi trong vùng không được quy hoạch.
Mặc dù ngành đã đưa ra phác đồ điều trị, nhưng do cá nhiễm bệnh nặng trong thời gian dài nên tỷ lệ chết quá cao.